Trở về cuộc sống đời thường khi bị mất 62% sức khỏe sau khi làm nhiệm vụ bảo vệ tuyến biên giới Việt Trung.
Từ năm 1979 đến năm 1983 trên tuyến biên giới phía Bắc.
Với quyết tâm chiến thắng hoàn cảnh, bệnh tật và cuộc sống khó khăn.
Người bệnh binh Vi Viết Phú ở bản Yên Cang 1, xã Sam Mướn, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đã trở thành tấm gương điển hình trong việc phát triển kinh tế.
Sau nhiều năm tìm hướng phát triển kinh tế gia đình với hàng chục nghề khác nhau.
Năm 1996, ông Vi Viết Phú quyết định dồn vốn liếng để đào ao thả cá.
Nhờ cần cù, chịu khó học hỏi kinh nghiệm, hiện gia đình ông đã có 3 ao cá với tổng diện tích gần 2 hectare.
Hàng trăm khóm măng bát độ, 3 hectare cây ăn quả.
Mỗi năm gia đình ông thu về trên 200 triệu đồng sau khi đã trừ các khoản chi phí.
Chính quyền anh em bè bạn rồi địa phương giúp đỡ thì xây dựng một cái cơ ngơi là về bên trang trại gia đình.
Đến nay thì qua quá trình công việc thì phải chịu khó học hỏi và nhận thức thêm.
Đội về thì cũng rất khó khăn về vấn đề khoa học kỹ thuật.
Nhưng mà khi học hỏi và được đi tập huấn các lớp do chính quyền người ta mở và các đoàn thể mở.
Đến nay thì gia đình cũng có một cái cơ ngơi thì cũng tương đối là cũng ổn định.
Không chỉ sản xuất giỏi, ông Phú còn luôn vận động gia đình, nhân dân thôn bản thực hiện tốt chủ trương.
Đường lối của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Là người đi đầu trong các phong trào ở địa phương, ông Phú đã được tặng nhiều bằng khen.
Giấy khen của Ủy ban nhân dân tỉnh và Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Nói về đồng chí Vi Việt Phú là bệnh binh hội cựu chiến binh.
Trong công tác, đồng chí rất nhiệt tình, năng nổ và làm ăn kinh tế.

bệnh binh vì viết phú vẫn luôn giữ vững bản lĩnh của người lính nêu cao tinh thần vượt khó
dám nghĩ dám làm góp phần xây dựng cuộc sống gia đình ấm no quê hương ngày càng đổi mới giàu đẹp
Bệnh binh Vi Viết Phú vẫn luôn giữ vững bản lĩnh của người lính, nêu cao tinh thần vượt khó.
Dám nghĩ dám làm, góp phần xây dựng cuộc sống gia đình ấm no, quê hương ngày càng đổi mới, giàu đẹp.